Ngày 26 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu, 47 tuổi, ngụ tại ấp Cà Săng.
Xã Hàm Tân, huyện Trà Cú do có hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng gia đình từ tỉnh Đồng Nai chuyển về huyện Trà Cú.
Tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc.
Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân và thuê mướn tài xế vận chuyển đem bán cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu nợ tiền mua cá của 27 hộ dân với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Do bị siết nợ, Châu tiếp tục mua cá để lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Châu mua cá của 23 người trên địa bàn các huyện Trà Cú, Tiểu Cần, Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng.
Và hứa sau khi bắt cá từ một tuần đến nửa tháng sẽ trả tiền đủ.
Do tin tưởng nên các bị hại đồng ý và thỏa thuận miệng, không làm hợp đồng mua bán.
Từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 14 tháng 6 năm 2021.
Các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu không trả nợ tiền mua cá như đã hứa ban đầu mà sử dụng vào mục đích khác.
Như trả tiền nợ mua cá trước ngày 24 tháng 4 năm 2021, trả nợ cá nhân.
Trả một phần tiền nợ của các hộ bán cá sau ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Đến thời điểm hiện tại, Cao Thị Mỹ Châu còn nợ tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng và mất khả năng thanh toán.